Vấn nạn sách lậu không phải là vấn đề mới hiện nay. Tuy nhiên, những ảnh hưởng của vấn nạn này không chỉ khiến ngành xuất bản điêu đứng.
Mà còn khiến vi phạm nghiêm trọng về vấn đề bản quyền cũng như ảnh hưởng không nhỏ đến người đọc.
Mới đây, đội quản lý thị trường số 24, Cục Quản lý Thị trường thành phố Hà Nội đã phát hiện thu giữ số lượng lớn sách giáo khoa và đĩa tiếng Anh.
Bị làm giả trên địa bàn huyện Hoài Đức.
Lực lượng chức năng đã thu giữ trên 40.000 đĩa tiếng Anh và hơn 30.000 đầu sách giáo khoa các loại.
Hầu hết số sách này đều không có hóa đơn chứng từ.
Chủ kho sách khai nhận mua số sách này từ nguồn trôi nổi mang về bán kiếm lời.
Điều đáng nói là hầu hết số sách giả in lậu này được ghi nguồn từ nhà xuất bản Việt Nam.
Với sách giáo khoa, chỉ cần sai một lỗi nhỏ cũng ảnh hưởng đến quá trình học tập của học sinh.
Vụ việc này cho thấy công tác phòng chống in sách lậu vẫn còn nhiều bất cập, dẫn đến ngày càng khó kiểm soát.
Thực tế ngành xuất bản nước ta thời gian qua bị ảnh hưởng không nhỏ bởi vấn nạn sách lậu.
Do bị in lậu ngoài thị trường, năm 2015, Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam lỗ 45,92 tỷ đồng. Năm
Năm 2016 lỗ 48,22 tỷ đồng và năm 2017 lỗ khoảng 40 tỷ đồng.
Việc đẩy giá thành lên cao.
Làm ảnh hưởng và gây thiệt hại cho nhà xuất bản cũng như bạn đọc.
Có thể thấy ở thời buổi công nghệ, không chỉ sách giấy đối mặt với tình trạng bị in lậu.
Mà sách điện tử cũng liên tục bị vi phạm bản quyền.
Một dạng sách lậu mới. Tuy chưa có con số thống kê cụ thể từ cơ quan chức năng.
Song theo ước tính từ các cơ sở kinh doanh sách, mỗi năm thiệt hại do sách lậu lên đến hàng chục tỷ đồng.
Vâng, có thể nói sách lậu không chỉ khiến các công ty sách, nhà xuất bản thiệt hại về kinh tế.
Và uy tín của tác giả, thì bên cạnh đó bạn đọc cũng là những đối tượng bị ảnh hưởng đến quyền và lợi ích.
Tuy nhiên, vấn nạn sách lậu vẫn đã và đang tồn tại như sự thách thức với các chính sách quản lý của nhà nước.
Dù hành lang pháp lý để xử lý đã được ban hành từ rất lâu.
Sách lậu, giá rẻ, nhiều khuyến mại nên cho dù quá trình in ẩu, chất lượng và nội dung sách không bảo đảm.
Khiến nhiều độc giả, nhất là học sinh, sinh viên, người có thu nhập thấp vẫn sẵn sàng bỏ tiền ra mua.

đó chính là một trong những nguyên nhân khiến thị trường sách lậu có đất sống
Dân chỉ nghĩ đơn giản, tôi mua được dễ hơn, tôi mua được thậm chí rẻ hơn.
Nhưng có lẽ đứng về lợi ích chung xã hội, rõ ràng chính họ sẽ là cái người phải chịu trách nhiệm.
Vì ở chỗ này thì họ là cái người được hưởng lợi, thì chỗ khác họ là cái người bị hại.
Bên cạnh đó, người đọc chưa phân biệt được đâu là sách thật và đâu là sách giả.
Họ tìm đến các phiên bản sách điện tử lậu trên internet.
Thay vì đến những cơ sở quy mô lớn hoặc sách bày bán tại các phố sách.
trong khi đó số người đọc không có thể tìm được những sách bày bán
Người sẵn sàng tìm mua sách có bản quyền của các nhà xuất bản lại không nhiều.
Tại bây giờ mình chỉ phân biệt được cái loại sách mà người ta đem photo.
Người ta đem photo người ta đóng thì có thể là.
Tức là cái lỗi nó thô quá thì mình nhìn thì mình biết được.
Còn nếu mà sách mà mua trong các hiệu sách thì cũng không biết được.
Hiện nay thì cái thị trường sách thì chưa được trật tự ngăn nắp.
Cho nên là người dùng sách, người đọc sách thì rất ngại.
Đến để mà mua những quyển sách mà mình ưa thích.
Do là có nhiều cái kênh xuất bản ngoài luồng.
Bây giờ cái sách lậu tình trạng mình thấy là nó tràn lan quá.
Và người đọc thì thường không có những cái kinh nghiệm gì để phân biệt.
Trên thực tế vẫn còn nhiều bất cập trong công tác phòng chống in sách lậu.
Và một trong những nguyên nhân mấu chốt là chế tài xử phạt còn nhẹ.
Theo Nghị định 159 của Chính phủ.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong hoạt động báo chí xuất bản in sách lậu.
Từ 300 bản trở lên có thể bị phạt từ 20 triệu đồng đến 30 triệu đồng.
Khoản tiền phạt chỉ bằng một phần rất nhỏ so với lợi nhuận.
Mà các cơ sở cá nhân in lậu sách thu được.
Do đó nhiều cơ sở vi phạm nộp phạt rồi lại hoạt động với quy mô lớn.
Và thủ đoạn tinh vi hơn.
Thậm chí các cơ sở này còn kết hợp với nhau để thành một đế chế sách lậu.
Tôi cho không phải là khó lắm.
Đương nhiên là cái gì ẩn lậu nó đều có cái sự gian dối, đều có cái thủ đoạn.
Nhưng mà những cái đó đâu đâu có.
Đến nỗi mà không ta không xử lý được.
Vấn đề do không xử lý nghiêm.
Trước hết là trên phương diện là luật pháp chế tài.
Chế tài nhà nước quy định quá nhẹ.
Cái thứ hai là quá buông lỏng.
Dồn tất cả trách nhiệm cho cái người sản xuất chính đáng và cái người sử dụng.
Ta không có chưa quan tâm đến cái trách nhiệm của cơ quan nhà nước.
Cho đến nay hầu như chế tài trong mỗi vụ việc xảy ra.
Nó dồn tất cả cái sức nặng của chế tài.
Cho những cái đối tác ngoài nhà nước.
Và nhà nước chỉ là coi như là một rút kinh nghiệm là cùng thôi.
Và đằng sau cái chuyện đó, tại sao sự buông lỏng ấy? Đương nhiên có lợi họ mới buông lỏng chứ.
Có thể thấy một trong những nhân tố quyết định sự thành bại trong việc chống sách lậu.
Chính là bạn đọc, người bỏ tiền ra mua sách.
Chỉ khi họ ý thức được việc mua và đọc sách thật là nét văn hóa.
Và tôn trọng pháp luật, bảo vệ lợi ích chính đáng của mình.
Thì vấn nạn ấy mới được giải quyết triệt.